thời gian vừa qua chúng tôi liên tục bắt dự nhiều vụ khởi tố nhiều đối tượng về hành vi mua bán đặc biệt chất ma túy tuy nhiên vẫn tiêm ẩn nhiều yếu tố phức tạp
theo đánh giá của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh quản trị
thời gian gần đây hoạt động của tội phạm ma túy có trừ hướng gia tăng cả về số vụ số đối tượng

Tượng phát hiện kịp thời các hành vi có tổ chức phân phối lẻ ma túy và đặc biệt là những cái đường dây trung chuyển ma túy từ địa bàn Hướng Hóa về đồng bằng. Trong thời gian vừa qua, chúng tôi liên tục bắt giữ nhiều vụ, khởi tố nhiều đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tuy nhiên nó vẫn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp. Theo đánh giá của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Trị, thời

Đấu tranh nhằm ổn định tình hình trật tự xã hội trên địa bàn tỉnh Quảng Trị và trên địa bàn biên giới. Dự báo trong thời gian tới, tình hình hoạt động ma túy ở Quảng Trị.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 3, mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Chủ yếu xuất hiện vào thời điểm đêm và sáng sớm. Ban ngày thì trời có nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 32 độ. Thời tiết khá thuận lợi cho bà con ngư dân khai thác và chế biến thủy hải sản.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Về đêm và sáng sớm, do ảnh hưởng của độ cao địa hình nên trời hơi se lạnh, nhiệt độ ngày đêm là từ 16 đến 31 độ.
Nam Bộ là khu vực có thời tiết ổn định trong những ngày vừa qua và những ngày sắp tới.
Tuy nhiên, chính sự ổn định này là nguyên nhân gây ra kiểu thời tiết khắc nghiệt ở nơi đây.
Với tình trạng ít mưa, nắng nhiều và độ ẩm thấp kéo dài là nguyên nhân gây ra những đợt khô hạn nặng cho người dân nơi đây.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 35 độ.
tuy nhiên chính sự ổn định này là nguyên nhân gây ra kiểu thời tiết khắc nghiệt ở nơi đây